Sơn La là địa phương chiếm tỷ trọng cao trong cơ cấu kinh tế nên quản lý tốt vật tư nông nghiệp.
Có vai trò rất quan trọng để bảo đảm phát triển nông nghiệp hiệu quả và bền vững.
Thời gian qua, các ngành chức năng của tỉnh Sơn La đã nỗ lực thực hiện các hình thức tuyên truyền.
Hỗ trợ trang bị kiến thức pháp luật cho người kinh doanh, người sử dụng và chủ động các biện pháp kiểm tra.
Quản lý hoạt động kinh doanh vật tư nông nghiệp.
Để bảo đảm cho tình hình sản xuất nông nghiệp của bà con nông dân diễn ra ổn định, an toàn và hiệu quả.
Từ năm 2015 đến nay, cơ quan chức năng đã thực hiện 45 cuộc thanh kiểm tra với 735 lượt cơ sở được kiểm tra.
Phát hiện 177 lượt cơ sở vi phạm, tổng số tiền thu phạt nộp ngân sách nhà nước là trên 450 triệu đồng.
Chế tài xử phạt thì áp dụng theo cái Nghị định 31 năm 2016 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giống cây.

Hàng năm chủ các đại lý kinh doanh đều phải tham gia tập huấn để được cấp chứng chỉ đủ điều kiện kinh doanh.
Để đáp ứng cho nhu cầu sản xuất của người dân cũng như ngăn chặn tình trạng các sản phẩm vật tư nông nghiệp không bảo đảm chất lượng.
Trong thời gian tới, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ tăng cường các giải pháp quản lý nhà nước.
Đối với các hoạt động sản xuất, kinh doanh vật tư nông nghiệp trên địa bàn. Ngành nông nghiệp thì nhận thức rất là rõ cái trách nhiệm của ngành trong việc quản lý sử dụng và trong những cái việc mà để xảy ra những cái trường hợp rất là đáng tiếc trong việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật cũng như thuốc trừ cỏ. Trong thời gian tới thì để hạn chế, để mà làm tốt những việc này thì ngành nông nghiệp sẽ tiếp tục tham mưu cho Ủy ban tỉnh, chỉ đạo các đơn vị của ngành, Ủy ban nhân dân cấp huyện đánh giá lại cái kết quả việc thực hiện chỉ thị 05.
Ban tỉnh về sử dụng thuốc bảo vệ thực vật. Từ đó sẽ rút kinh nghiệm rồi triển khai chỉ đạo làm tốt hơn cái việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật theo đúng các quy trình và các quy định hiện nay của nhà nước. Với 350 đại lý kinh doanh vật tư nông nghiệp và hệ thống cung ứng có mặt hầu hết ở các xã.
Đây là lĩnh vực kinh doanh có tác động to lớn đến sản xuất nông nghiệp.
Do vậy đòi hỏi sự quản lý chặt chẽ của cơ quan chức năng.
Sự nghiêm túc thực hiện các điều kiện kinh doanh của các cửa hàng.
Đại lý và cả ý thức sử dụng của người dân.